Sau khi ăn uống xong, ông Thành nhớ lại mâu thuẫn với Trinh trước đó nên dùng khúc cây đánh Trinh.
Trinh bỏ chạy vào nhà lấy dao đuổi theo ông Thành rồi đâm nhiều nhát vào người, làm ông Thành tử vong tại chỗ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.